nhưng họ cần ở việt nam một sự bao dung cần ở việt nam một sự hợp tác để họ làm giảm nhẹ nỗi đau của họ
chính vì vậy cho đến trong hai mươi năm năm vừa qua thời gian không dài với một đặc điểm kinh tế chính trị xã hội hoàn toàn khác nhau

nhưng việt nam hoa kỳ đã tạo dựng một mối quan hệ dễ chịu có thể nói là một mối quan hệ mẫu mực về khắc phục hậu quả của cuộc chiến tranh giữa hai kẻ đã từng đối đầu
và chúng ta cũng trở qua mối quan hệ ấy chúng ta cũng có được những lợi ích của quốc gia dân tộc và chúng ta cũng khắc phục được những hậu quả chiến tranh dần dần thoát ra khỏi bóng ma của cuộc chiến tranh như thế này
Thua. Nhưng họ cần ở Việt Nam một cái sự bao dung, cần ở Việt Nam một cái sự hợp tác để họ làm giảm nhẹ cái nỗi đau của họ. Chính vì vậy cho nên trong 25 năm vừa qua, thời gian không dài, với một cái đặc điểm kinh tế, chính trị, xã hội hoàn toàn khác nhau. Chế độ chính trị thì có thể nói là khác nhau rất xa. Nhưng mà Việt Nam, Hoa Kỳ đã tạo dựng được một cái mối quan hệ dễ chịu. Có thể nói là một cái mối quan hệ mẫu mực về cái khắc phục hậu quả của cuộc chiến tranh giữa hai kẻ đã từng đối đầu. Và chúng ta cũng cho qua mối quan hệ ấy, chúng ta cũng có được những cái lợi ích của quốc gia dân tộc và chúng ta cũng khắc phục được những cái hậu quả chiến tranh, dần dần thoát ra khỏi cái bóng ma của cái cuộc chiến tranh như để lại. Vừa rồi Thứ trưởng đều nhắc tới câu chuyện là lợi ích quốc gia, lợi ích dân tộc, và ông cũng khẳng định được rằng là các nước quan hệ hợp tác với nhau.
Vậy thì xin hỏi ông được rằng là theo ông, cái lợi ích mà Hoa Kỳ đang muốn đẩy mạnh trong quan hệ hợp tác với Việt Nam nói chung và quan hệ hợp tác quốc phòng với Việt Nam nói riêng là gì?
Tôi cũng không bình luận về những cái tính toán lợi ích của Hoa Kỳ.
Tôi không đủ thông tin.
Nhưng tôi nghĩ là họ có những cái suy nghĩ như thế này khi mà họ mong muốn quan hệ phát triển ở Việt Nam.
Thứ nhất, như tôi đã nói, họ muốn khắc phục những cái hội chứng chiến tranh còn ở trong lòng nước Mỹ.
Mà vấn đề mía là một ví dụ điển hình.
Đấy là cái thứ nhất.
Thứ hai là họ muốn qua Việt Nam cũng như qua những cái nước khác để tăng cường can dự vào cái khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Để mà họ tìm kiếm các lợi ích chiến lược như là các cái chiến lược của các tổng thống Mỹ.
Họ đã từng tuyên bố là trung tâm của cái can dự của Mỹ trong những năm vừa qua.
Nhưng thứ ba nữa, Việt Nam là một đối tác chơi được.
Việt Nam là một đối tác tin cậy được.
Việt Nam nói là làm.
Và chúng ta không còn phải là nước quá nhỏ bé nữa.
Chúng ta có 100 triệu dân.
Chúng ta có một cái nền kinh tế càng ngày càng phát triển.
Và đặc biệt là chúng ta có một chính sách đối ngoại nhất.
Quán, mong muốn làm bạn với tất cả các nước.
Đó là sự thật.
Và chúng ta đã làm tốt những điều trong những năm qua.
Tôi nghĩ là Việt Nam, như tôi đã nói đấy, chúng ta cần phải có một cái không khí, một cái không gian vừa rộng rãi nhưng mà vừa ổn định và hòa bình để chúng ta phát triển.
Cái không gian đấy nhìn gần là các nước láng giềng.
Xa hơn chút nữa là các nước trong khu vực.
Và với tầm vóc của đất nước ta bây giờ thì nó mang tính chất toàn cầu.
Chúng ta cần một cái thế giới hòa hiếu.
Hữu nghị, hòa bình, hợp tác với Việt Nam để chúng ta phát triển.
Chỉ ví dụ thôi, hàng xuất khẩu của Việt Nam bây giờ ở bao nhiêu nước?
Thì chúng ta cần phải quan hệ tốt với từng ấy nước.
Để người dân chúng ta có được cái nơi mà chúng ta xuất khẩu các sản phẩm của người dân.
Thì tôi nghĩ đây là một cái lý do cơ bản nhất để mà chúng ta tăng cường quan hệ với các quốc gia.
Nhưng mà còn một lý do khác nữa.
Không chỉ đối với Hoa Kỳ mà tất cả các nước.
Là qua cái quá trình toàn cầu.
Hóa hội nhập cao độ như hiện nay.
Thì chúng ta nhận thức được là chúng ta muốn yên ổn.
Chúng ta muốn hòa bình.
Thì cái yên ổn hòa bình ấy phải trong cái yên ổn hòa bình của khu vực và cả thế giới.
Tất nhiên không thể muốn là được.
Nhưng chúng ta đã cố hết sức để đóng góp cho cái sự yên ổn này.
Mà ví dụ cụ thể là chúng ta đã đóng góp rất tích cực.
Cho các hợp tác quốc phòng an ninh ở khu vực.
Vì hòa bình và hợp tác.
Chúng ta vươn ra xa hơn để chúng ta tham gia vào hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Cũng vì mục đích ấy.
Thì tôi nghĩ rằng đây cũng là nó phản ánh cái chính sách của Đảng và Nhà nước.
Vừa đóng góp cho hòa bình ổn định của khu vực và thế giới.
Nhưng mà vừa đảm bảo cái môi trường thuận lợi cho đất nước mình phát triển.
Khi nói về quan hệ quốc phòng Việt Nam Hoa Kỳ.
Thì có lẽ là chúng ta cũng cần đặt trong chính sách đối ngoại quốc phòng nói chung của Việt Nam.
Và cũng như là hợp tác quốc phòng song phương.
Giữa Việt Nam và một số những đối tác khác.
Năm 2020 là một năm rất đặc biệt.
Kỷ niệm 70 năm quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam Trung Quốc.
Năm quan hệ ngoại giao Việt Nam Liên bang Nga.
Và 25 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam Hoa Kỳ.
Vậy ông đánh giá như thế nào về hợp tác quốc phòng với các đối tác này?
Đặt trong bối cảnh là Việt Nam tiếp tục triển khai chính sách đối ngoại.
Độc lập tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa.
Thấy là cái chính sách đối ngoại của Đảng, nhà nước ta.
Nó hoàn toàn nhất quán.
Và nó có xuất phát từ một cái lịch sử hết sức lâu dài.
Và hiện nay chúng ta vẫn duy trì và kế thừa những cái quan hệ đối ngoại như vậy.
Năm nay chúng ta kỷ niệm 70 năm quan hệ.
Hợp tác quốc phòng với Liên Xô cũ và hiện nay là Nga.
Mươi năm quan hệ với Trung Quốc.
Mươi năm quan hệ với Cuba.
Và nhiều nước bạn bè khác.
Điều ấy có nghĩa rằng là những cái nước xã hội chủ nghĩa cũ.
Trước đây từng giúp chúng ta trong các cuộc kháng chiến.
Thì bây giờ chúng ta vẫn ghi nhớ cái sự giúp đỡ của họ.
Và không chỉ có thế mà chúng ta đã cùng họ xây dựng những cái mối quan hệ hợp tác tốt đẹp hơn.
Mặc dù cũng có những cái khác biệt, những cái phải đối thoại với nhau.
Nhưng mà 70 năm như vậy nó cũng thể hiện, hoặc là 60 năm như vậy.
Nó cũng thể hiện một cái bề dày trong quan hệ.
Và chúng ta không bao giờ chúng ta không bỏ ai cả.
chúng ta không quên ơn một ai cả
chúng ta không quên ơn một ai cả đã từng giúp chúng ta cả
Nhưng bên cạnh những đối tác truyền thống ấy.
Thì chúng ta cũng có những đối tác mới.
Như là Hoa Kỳ.
Mới 25 năm.
Và cũng có những cái đối tác khác nữa.
Mà chúng ta đã có một cái thời gian hợp tác quốc phòng.
Nó thể hiện cái chính sách đối ngoại rộng mở của Đảng, Nhà nước.
Sau khi chiến tranh.
Bên cạnh những duy trì những quan hệ với các cái bạn bè cũ.
Do cái nhu cầu phát triển của đất nước thì chúng ta mở rộng quan hệ.
Và cái mối quan hệ càng ngày nó càng dày lên.
Nó càng mở rộng ra.
Và nó hài hòa với nhau.
Nó không gọi là khác biệt.
Và nó tạo ra như chúng tôi thường nhìn thấy đó là.
Người ta thường gọi là một cái thế trận ngoại giao của Đảng, nhà nước.
Mà chúng ta thấy đây là một cái đường lối rất là đúng đắn.
Trong những năm vừa qua.
Và một câu hỏi cuối cùng tôi muốn dành cho Thứ trưởng đó là.
Theo ông thì trong thời gian tới.
Quan hệ quốc phòng giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Sẽ phải vượt qua những cái khó khăn như thế nào?
Triển vọng cũng như là hợp tác cho quan hệ giữa hai nước trong thời gian tới.
Tôi nghĩ là một cái quan hệ đối tác.
Về mặt đối ngoại.
Thì không nên đặt ra một cái định mức.
Hoặc là cái mục tiêu cụ thể nào.
Mà cái quan hệ nó phát triển tự nhiên.
Theo nhu cầu của mỗi nước.
Cũng như theo xu thế chung của tình hình khu vực và thế giới.
Nếu mà nhìn ở góc độ như thế.
Thì tôi nghĩ rằng Việt Nam và Hoa Kỳ.
Tiếp tục hoạt động hợp tác quốc phòng.
Bằng cái việc khắc phục hậu quả chiến tranh.
Nhưng mà với cái nhận thức.
Đây không phải là khắc phục hậu quả của quá khứ.
Đây là chúng ta đang xây đắp cho cái mối quan hệ trong tương lai.
Nếu với nhận thức ấy.
Thì cái hợp tác khắc phục hậu quả chiến tranh.
Nó sẽ còn rất lâu dài.
Và nó đem lại rất nhiều lợi ích cho hai dân tộc.
Tôi nghĩ đây là một cái việc đầu tiên chúng ta phải làm.
Thứ hai là chúng ta phải tiếp tục chia sẻ để hiểu lẫn nhau.
Hiểu những cái, kể cả những cái giống nhau.
Và kể cả những cái khác biệt.
Và chúng ta và Hoa Kỳ đều phải chấp nhận một cái sự hợp tác.
Một cái mối quan hệ mà trong đấy có vừa hợp tác vừa đấu tranh.
Cái gì chúng ta thuận thảo thì chúng ta hợp tác.
Thì không thoại chúng ta đấu tranh. Trên thân.
Tinh thần rất là thẳng thắn.
Với một cái 25 năm quan hệ hợp tác chung giữa Việt Nam Hoa Kỳ.
Và cũng có lẽ hơn 15 năm.
Chính thức hợp tác quốc phòng.
Tôi nghĩ cái mối quan hệ này nó vô cùng khó khăn khi bắt đầu.
Nhưng nó cũng có những thuận lợi.
Và nó đã có những bước tiến rất dài.
Và tôi mong là cái mối quan hệ này nó tiếp tục diễn ra như những năm vừa qua.
Để đem lại cái lợi ích cho cả hai dân tộc.
Và đem lại cái lợi ích chung cho cái hòa bình của khu vực.
Ở đây nó có một vấn đề về nhận thức.
Cái lợi ích của chúng ta nhận được.
Nó là cái vấn đề gì?
Quan trọng nhất đó là.
Cái mối quan hệ nó chứng tỏ.
Một cái cựu thù.
Vẫn có thể có được mối quan hệ.
Nếu chúng ta cùng chia sẻ cái nhận thức.
Lợi ích và tôn trọng lẫn nhau.
Và trên tinh thần ấy.
Thì tất cả mọi vấn đề.
Khác biệt như hiện nay.
Cũng phải giải quyết theo tinh thần đấy.
Giải quyết trước đi.
Đừng để xung đột nó diễn ra như cuộc chiến tranh Việt Mỹ.
Rồi mới quay lại giải quyết như những năm vừa rồi.
Thì tôi nghĩ hòa bình nó sẽ nhiều hơn cho thế giới.
Một lần nữa cũng cảm ơn ông.
Đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Đã 1/4 thế kỷ trôi qua.
Kể từ khi Tổng thống Hoa Kỳ Bill Clinton.
Và Thủ tướng Việt Nam Võ Văn Kiệt.
Chính thức tuyên bố bình thường hóa.
Thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam.
Và Hoa Kỳ.
Vượt qua chập chững ban đầu.
Với nỗ lực không biết mệt mỏi của cả hai quốc gia.
Hai dân tộc sau 1/4 thế kỷ.
Việt Nam và Hoa Kỳ đã trở thành bạn bè.
Đối tác toàn diện trên tất cả các lĩnh vực.
Với triển vọng rộng mở.
Hợp tác trong thời gian tới.
Quan hệ đối tác giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Ngày càng chặt chẽ và mạnh mẽ hơn bao giờ hết.
Trên cơ sở đôi bên.
Cùng có lợi, bình đẳng, tôn trọng.
Độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ.
Và thể chế chính trị của nhau.
Quan hệ chính trị ngoại giao, đặc biệt.
Với các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao.
Thường xuyên đã thực sự làm sâu sắc thêm.
Quan hệ đối tác toàn diện.
Duy trì các cái chuyến thăm.
Trao đổi tiếp xúc ở cấp cao.
Cũng như là các cái cơ chế đối thoại.
Giữa hai nước để thông qua đó.
Tăng cường xây dựng quan hệ.
Xây dựng lòng tin.
Và đặc biệt là kịp thời.
Giải tỏa những cái vướng mắc, những cái nảy sinh.
Trong quan hệ.
Thương mại song phương đã có những bước tăng trưởng mạnh mẽ.
Trở thành động lực cho tổng thể.
Quan hệ giữa hai nước.
Hoa Kỳ duy trì là thị trường xuất khẩu lớn nhất.
Của Việt Nam và Việt Nam là một trong những.
Thị trường xuất khẩu có mức tăng trưởng cao nhất.
Của Hoa Kỳ.
Người dân Hoa Kỳ đã có cơ hội thưởng thức những mặt hàng.
Nông sản chất lượng cao của Việt Nam như.
Xoài Đồng Tháp, vú sữa Bến Tre.
Thanh long Bình Thuận.
Doanh nghiệp và người dân Việt Nam cũng ưa chuộng.
Các sản phẩm và dịch vụ sản xuất.
Tại Hoa Kỳ.
Trong đó có máy bay Boeing, thịt bò Texas.
Cua và tôm hùm Alaska, cam Florida.
Việt quất Oregon.
Việt Nam trở thành một thị trường đầu tư hấp dẫn.
Khi nhiều tập đoàn lớn của Hoa Kỳ đã có.
Những khoản đầu tư lớn tại Việt Nam.
Và hoạt động hiệu quả trong nhiều năm qua.
Từ sau khi chúng ta có cái hiệp định tự do thương mại.
Việt Nam Hoa Kỳ.
Thì đến bây giờ.
Có thể khẳng định.
Là Hoa Kỳ là một cái đối tác.
Kinh tế quan trọng.
Của nền kinh tế Việt Nam.
Hai nền kinh tế.
Phát huy được cái thế mạnh của mình.
Để mà hợp tác với nhau.
Hợp tác an ninh quốc phòng tiến triển vững chắc.
Góp phần quan trọng trong tiến trình.
Xây dựng lòng tin giữa hai nước.
Hoa Kỳ dỡ bỏ hoàn toàn lệnh cấm bán.
Vũ khí sát thương đối với Việt Nam.
Việt Nam hoan nghênh chuyến thăm đầu tiên của.
Tàu sân bay Hoa Kỳ kể từ sau chiến tranh.
Hai nước cùng nhau hợp tác khắc phục.
Hậu quả chiến tranh, nâng cao năng lực.
Chấp pháp trên biển, tìm kiếm cứu hộ.
Hoa Kỳ hỗ trợ Việt Nam.
Trong việc rà phá bom mìn, tẩy độc.
Dioxin tại các điểm nóng, hỗ trợ.
Người khuyết tật, trong khi Việt Nam tiếp tục.
Nỗ lực hợp tác tìm kiếm quân nhân Hoa Kỳ.
Mất tích trong chiến tranh.
Hai quốc gia.
Chia sẻ lợi ích chiến lược trong việc duy trì.
Hòa bình, an ninh, ổn định, hợp tác.
Và trật tự dựa trên luật lệ tại.
Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương và trên thế giới.
Việt Nam mong muốn tiếp tục.
Phối hợp chặt chẽ với Hoa Kỳ.
Để đảm nhận thành công vai trò ủy viên.
Không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Và vai trò.
Chủ tịch ASEAN hai nghìn.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình đối ngoại.
Và hội nhập tuần này của chúng tôi cũng đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.